Xin kính chào quý vị khán giả, bây giờ là những tin tức trong bản tin 113 online cập nhật.
Công an tỉnh Đắk Lắc vừa bắt giữ Trần Quốc Vũ, chú tại xã Nâm Nờ Giang, huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn của Vũ là hướng dẫn nạn nhân chuyển tiền vào số tài khoản của Nhi Sinh.
Vũ đã thỏa thuận trả tiền công cho Nhi Sinh 10% số tiền chiếm đoạt được.
Vũ lên mạng tải hình ảnh các đồ nội thất, đồ gia dụng.
Rồi mua các tài khoản Facebook ảo để đăng bài bán những vật dụng này lên các hội nhóm.
Sau khi có người nhắn tin hỏi mua, Vũ đã yêu cầu khách chuyển tiền đặt cọc.
Với thủ đoạn này, từ tháng 1 năm 2023 đến nay, Vũ đã lừa hơn 400 người ở nhiều tỉnh thành.
Chiếm đoạt trên 7 tỷ đồng.
Chỉ sau 1 giờ đồng hồ nhận được tin báo, công an huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Đã nhanh chóng truy xét nóng và bắt giữ được đối tượng.
Gây ra vụ trộm cắp và cướp giật tài sản trên địa bàn.
Đối tượng bị bắt giữ là Tiêu Thị Giang, hiện đang cư trú tại xã Thuận Sơn, huyện Đô Lương.
Tại cơ quan điều tra, Tiêu Thị Giang đã khai nhận lợi dụng sự mất cảnh giác.
Của các cửa hàng vàng bạc, lấy đi 7 chiếc nhẫn vàng của hai cửa hàng trên địa bàn.
Hiện cơ quan công an đang tiến hành điều tra củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định.
Chống đối lực lượng cảnh sát giao thông thực thi công vụ là hành vi vi phạm pháp luật.
Và gây nguy hiểm cho những người cùng tham gia giao thông, ảnh hưởng đến trật tự an toàn xã hội.
Cũng như là tính nghiêm minh của pháp luật.
Để góp phần kéo giảm tai nạn và xây dựng văn hóa giao thông văn minh.
Cùng với tăng cường kiểm tra xử lý các vi phạm là nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông.
Cơ quan chức năng cũng sẽ quyết liệt xử lý nghiêm các hành vi cản trở.
Và chống đối lực lượng cảnh sát giao thông thực thi công vụ.
Đây là đối tượng Vũ Mạnh Dũng. Vào tối ngày 3 tháng 1.
Tại địa phận phường Cẩm Sơn, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Đối tượng này điều khiển mô tô tham gia giao thông không đội mũ bảo hiểm.
Khi gặp tổ công tác đội cảnh sát giao thông đường bộ số 2 phòng cảnh sát giao thông.
Đã ra hiệu lệnh dừng xe. Đối tượng không chấp hành mà tăng ga lạng lách bỏ chạy.
Đâm bị thương đại úy Đỗ Thái Bảo, phó đội trưởng đội cảnh sát giao thông đường bộ số 2.
Kiểm tra cho thấy Dũng điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Khi trong cơ thể có cồn và chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cẩm Phả đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Để điều tra xử lý theo quy định.
Trước đó tối ngày 27 tháng 12 năm 2023, trên quốc lộ 18, đoạn qua phường Hồng Hà, thành phố Hạ Long.
Không chấp hành hiệu lệnh dừng xe kiểm tra nồng độ cồn của lực lượng cảnh sát giao thông.
Lái xe ô tô biển kiểm soát 14P 069 đã lùi trên đường một chiều, tăng ga bỏ chạy.
Gây nguy hiểm cho cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ, đe dọa trực tiếp đến an toàn tính mạng.
Của những người tham gia giao thông. Thực sự là rất là nguy hiểm, họ không tuân thủ ấy, xong bắt đầu họ chạy phi ra bên ngoài ấy, bên ngoài không thì công an.
Sau khi điều tra củng cố hồ sơ, làm rõ hành vi vi phạm, vào ngày 4 tháng 1 năm 2024.
Lái xe ô tô biển kiểm soát 14P 069 là Phạm Ngọc Minh, chú khu 2 phường Cao Thắng.
Thành phố Hạ Long.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hạ Long khởi tố về tội chống người thi hành công vụ.
Chúng tôi quán triệt tới 100% cán bộ chiến sĩ khi tuần tra kiểm soát giao thông.
Thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật, điều lệnh công an nhân dân.
Các quy trình tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm, sử dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Và thiết bị kỹ thuật ghi lại các hành vi, các diễn biến của các vụ việc.
Các cái trường hợp mà có dấu hiệu cản trở hoặc là chống lại người thi hành công vụ.
Thì chúng tôi sẽ phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra làm rõ và truy tố trước pháp luật.
Theo lực lượng cảnh sát giao thông, bên cạnh phần đông người tham gia giao thông chấp hành nghiêm quy định.
Về đảm bảo trật tự an toàn giao thông, vẫn có một bộ phận vi phạm.
Nhất là những trường hợp lái xe sau khi sử dụng rượu bia, chất kích thích.
Một số đối tượng lợi dụng quyền giám sát, cự cãi, gây cản trở, chống đối lực lượng chức năng thi hành nhiệm vụ.
Các hành vi vi phạm ngày càng manh động, liều lĩnh.
Chúng tôi cũng chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông và lực lượng cảnh sát điều tra.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Khi mà có những đối tượng thu thập hình ảnh của lực lượng cảnh sát giao thông.
Làm nhiệm vụ để bôi nhọ trên mạng xã hội.
Thì cũng chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông là thu thập hình ảnh và bàn giao tài liệu.
Cho lực lượng cảnh sát điều tra.
Khi có đối tượng chống đối thì tiến hành bắt giữ ngay.
Điều tra xử lý theo quy định và tiến hành xét xử công khai để tạo cái sức răn đe.
Theo quy định của pháp luật, hành vi chống đối lực lượng cảnh sát giao thông thi hành công vụ.
Có thể bị phạt lên tới 7 năm tù.
Ngoài ra, mức xử phạt sẽ còn tăng nặng theo tính chất, mức nguy hại và hậu quả của hành vi gây ra.
Công an tỉnh Bình Dương vừa triệt xóa và tạm giữ nhóm đối tượng.
Do Nguyễn Văn Mạnh quê huyện Ba Vì, Hà Nội.
Tạm trú tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương cầm đầu.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo điều tra, Mạnh hoạt động cho vai lãi nặng, núp bóng cơ sở kinh doanh cầm đồ.
Dưới hình thức công nghệ kết hợp truyền thống bằng cách lập ra trang web.
Vay tiền mặt Bình Dương 247 com.
Tạo tài khoản Facebook F88 hỗ trợ 247.
Và Facebook Cầm Đồ Kim Phát để đăng tải các nội dung cho vay, hỗ trợ tài chính.
Từ tháng 6 năm 2022 đến nay, Mạnh đã cho một bị hại vay tiền tổng cộng 29 lần.
Với lãi suất từ 365 đến 730% một năm.
Tổng số tiền gốc đã vay là 1 tỷ 690 triệu đồng.
Tiền lãi thu lợi bất chính là hơn 500 triệu đồng.
Để điều hành hoạt động cho vay, Mạnh đã thuê khoảng từ 6 đến 8 đối tượng.
Phát tờ rơi quảng cáo vay tiền, tìm người có nhu cầu vay.
Và tiếp xúc cho vay thu tiền lãi, tiền góp.
Hiện cơ quan điều tra đã xác định được 49 người vay tiền của nhóm đối tượng Mạnh.
Với tổng số tiền vay khoảng 24 tỷ đồng.
Công an huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh vừa phá thành công.
Đường dây buôn bán tàng trữ pháo nổ, thu giữ hơn 320 kg pháo nổ.
Trần Viết Thước, chú tỉnh Hà Tĩnh khi vận chuyển 8 khối pháo hoa.
Loại 49 ống ra địa bàn huyện Can Lộc để bán.
Thì bị lực lượng công an huyện Can Lộc phát hiện bắt quả tang.
Quá trình điều tra mở rộng, khám xét và giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Các đối tượng có liên quan.
Lực lượng công an điều tra làm rõ tổng cộng khối lượng pháo tàng trữ.
Và bán ra là hơn 230 kg.
Tiếp đó tại tuyến đường thôn Nhật Tân, xã Mỹ Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Công an huyện Can Lộc phát hiện Trần Văn Ước, chú tại huyện Can Lộc.
Đang tàng trữ ba hộp pháo hoa nổ và khai nhận thêm còn cất giấu một hộp pháo nổ.
Loại 49 quả.
Đấu tranh mở rộng, cơ quan công an đã bắt giữ Phạm Văn Vị, thu giữ 21 hộp pháo nổ.
Vị khai nhận toàn bộ số pháo trên mua của một người không quen biết ở huyện Cẩm Xuyên.
Tổng khối lượng pháo thu được gần 94 kg.
Cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng đang điều tra vụ án hình sự Nguyễn Văn Trung.
Sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức xảy ra vào ngày 18 tháng 7.
Tại phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng.
Vào khoảng tháng 4 năm 2022, Nguyễn Văn Trung thông qua dịch vụ môi giới.
Đã mua hai xe ô tô tải với giá 2,2 tỷ đồng từ một người đàn ông trú tại Đồng Nai.
Tuy nhiên, do xe vẫn còn thế chấp tại ngân hàng nên Trung trả trước 1,3 tỷ đồng.
Và nhận xe mang về Vĩnh Phúc.
Đến khoảng tháng 5 năm.
Năm 2022, Trung bán hai xe trên cho một người đàn ông trú tại Sơn La.
Với giá là 2,4 tỷ đồng.
Hai bên đã thỏa thuận trả trước 1,5 tỷ đồng.
Sau nhiều lần liên hệ với người đàn ông chú Đồng Nai.
Để lấy hồ sơ gốc nhưng không được.
Nên Trung đã làm giả hồ sơ xóa thế chấp mua bán.
Để rút hồ sơ gốc nhằm bàn giao sang tên cho người đàn ông chú Sơn La.
Để nhận số tiền 900 triệu đồng còn lại.
vào ngày mười tám tháng bảy năm hai nghìn hai mươi
Trung đã nhờ người mang hồ sơ nộp vào phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng.
Xin rút hồ sơ gốc sang tên tỉnh khác đối với hai xe ô tô nêu trên.
Thì bị phát hiện.
Để phục vụ công tác điều tra, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Đề nghị người dân đã từng môi giới hoặc giao dịch mua bán liên hệ.
Liên quan đến hai xe ô tô tải ben.
Có đặc điểm nêu trên với Nguyễn Văn Trung.
Liên hệ với cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Có địa chỉ 80 Lê Lợi, Thạch Thang, Hải Châu, Đà Nẵng.
Qua địa chỉ của Trung tá Lê Thị Thanh Hương.
Số điện thoại 0905 881 330 để phối hợp làm việc.
Trong phần tiếp theo của bản tin sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Triệu Sơn của tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã số 17.
ngày hai mươi sáu tháng bốn năm hai nghìn mười bảy
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Nam.
Sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại xã Đồng Lợi.
Huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội cướp tài sản.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, công an huyện Hà Trung.
Tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã số 4.
Ngày 7 tháng 7 năm 2015.
Đối với đối tượng Vũ Văn Bình.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi ba
Hộ khẩu thường trú tại tiểu khu 5.
Thị trấn Hà Trung, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Liên quan đến tội trộm cắp tài sản.
Thì phòng cảnh sát thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã số 70.
Ngày 10 tháng 12 năm 2018.
Đối với đối tượng Trịnh Bùi Trung.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy
Hộ khẩu thường trú.
Tại xã Quảng Lưu, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Văn Dương.
Sinh năm 2003.
Hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Phú Thượng 1.
Xã Hoàng Phú, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã.
Số 26 ngày 14 tháng 11.
Của phòng cảnh sát thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Thanh Hóa.
Về tội chứa chấp hoặc tiêu thụ.
Tài sản do người khác phạm tội mà có.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Thì tất cả các đối tượng vi phạm.
Pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Và tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị.
Cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.